Theo Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp, vào ngày 27 tháng 9, cảnh sát Pháp đã phát hiện 6 phụ nữ, trong đó có 4 người được cho là công dân Việt Nam, trong một xe chở hàng đông lạnh tại Rhône, thành phố Lyon của Pháp.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã khẩn trương liên hệ với các cơ quan chức năng sở tại để xác minh thông tin và đề nghị hỗ trợ đại sứ quán triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Sur une aire d'autoroute au nord de Lyon, mercredi, un semi-remorque frigorifique immatriculé en Lituanie, mais pas seulement. Thông tin ban đầu cho biết hiện sức khỏe của 4 phụ nữ này đang trong tình trạng ổn định. Vụ việc đang được điều tra. Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc, đồng thời triển khai các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam. Quatre femmes de vietnamiennes et deux Irakiennes, six femmes migrantes clandestines. Selon le journal Le Monde, l'une d'entre elles prend peur.